Thưa quý vị, đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý thị trường tp Hcm.
Phối hợp với công an tp Hcm đã phát hiện tạm giữ hơn 1.900 sản phẩm.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu lớn đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Trước đó vào trưa ngày 3 tháng 11, kiểm tra điểm kinh doanh.
Và chứa chữ hàng hóa Nhật Si 68 nằm trên đường Phạm Văn Đồng.
Phường Linh Đông, tp Thủ Đức do ông Nguyễn Khánh Hồng Linh.
Sinh năm 1993 là chủ kinh doanh.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 1.900 sản phẩm áo, giày và dép, túi xách.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam như Gucci, Dior.
Tổng giá trị hàng hóa là hơn 195 triệu đồng.
Chủ cơ sở cho biết số hàng hóa trên được mua trôi nổi trên thị trường trong nước.
Không có hóa đơn chứng tử, không rõ thông tin người bán.
Với hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu, đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1974, trú tại quận Bình Tân, tp hcm, đã bị công an huyện Kế Sách.
Tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào lúc h 25 phút ngày năm tháng mười một, trên tuyến quốc lộ Nam sông Hậu.
Thuộc địa bàn ấp An Ninh, thị trấn An Lạc Thôn, huyện Kế Sách.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ bên trong có 10.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Và qua kiểm tra thì lực lượng chức năng còn phát hiện xe ô tô vận chuyển số thuốc lá trên.
Mang biển số giả được lắp trồng lên biển số thật của xe là 77A 129.
Tâm khai nhận điều khiển phương tiện và vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Hiện công an huyện Kế Sách đang mở rộng điều tra và làm rõ những người có liên quan.
Thưa quý vị, dù đã đặt cọc tiền thuê trọ nhưng mà khi đến nhận phòng.
Thì nhóm sinh viên gần 30 người ở các tỉnh thành phố khác nhau mới phát hiện là mình bị lừa đảo.
Và người đứng ra để cho thuê phòng trọ chỉ là đối tượng thuê phòng tại đây và đã bỏ trốn.
Đây không phải là thủ đoạn lừa đảo mới nhưng lại rất phổ biến.
Đặc biệt trong thời điểm này khi mà các sinh viên mới lên nhập học.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Vào đầu tháng 10, một nhóm sinh viên đến nhận phòng trọ tại phố Đông Thiên.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, bất ngờ phát hiện phòng trọ này đã có người ở.
Trong khi nhóm sinh viên đã đặt cọc tiền thuê nhà cho một đối tượng tự xưng là chủ phòng trọ.
Khi hỏi rõ mới biết, nhóm sinh viên đã xem quảng cáo cho thuê phòng trọ trên mạng mà không tìm hiểu kỹ thông tin.
Thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi.
Bất ngờ bị lừa đảo, nhóm sinh viên gồm 30 người đã đến cơ quan công an trình báo.
Tổng số tiền lừa đảo của đối tượng là gần 100 triệu đồng.
Lên Facebook vào nhóm tìm trọ.
Nick Facebook là Diệu Mỹ lúc trước, còn bây giờ đổi thành Gigi rồi ạ.
Có đăng bài là cho thuê trọ.
Còn trước khi mà em được đến xem phòng ấy, thì chị đấy có yêu cầu em là phải đặt cọc.
Em có đặt cọc 500 chuyển khoản cho chị đấy.
Thì chị đấy có bảo là bây giờ chốt phòng rồi thì phòng của chị là như này như này.
Muốn thuê thì chị để cho em giá 1,3 triệu.
Em phải đặt đóng một cọc một.
Chị đang ở trong viện, chị không ra được.
Vì chị đang có em bé.
Chị sẽ viết cho em cái giấy nhận tiền.
Em xuống đấy thì cũng có rất là nhiều bạn cũng đến cái chỗ trọ đấy giống như bọn em.
Xong gọi cô chủ chính của cái nhà trọ đi ra thì cô bảo đây không phải là nhà của chị Diệu.
Mà là nhà của cô đấy cho chị Diệu thuê và chị Diệu lừa đảo mọi người.
Trên thực tế, thủ đoạn lừa đảo này đã xảy ra rất nhiều lần và được công an cảnh báo.
Các đối tượng nắm bắt nhu cầu thuê trọ của học sinh sinh viên.
Sau đó thuê một phòng trọ rồi giả danh chủ nhà lên mạng.
Đăng thông tin cho thuê nhà trọ với.
Mức giá rất tốt.
Bằng cách thức này, những đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng từ các tân sinh viên.
Tính đến thời điểm hiện nay thì có khoảng gần 30 bị hại đến để trình báo cơ quan công an.
Với tổng số tiền là vào khoảng gần 100 triệu đồng.
Sử dụng Facebook ở trên mạng xã hội nó rất nhiều nguồn thông tin.
Nên các bạn cần phải là tìm hiểu kỹ các thông tin mà mình có cần có nhu cầu.
Và phải đến tận nơi và tìm hiểu các chủ nhà.
Và thông qua hỏi các người hàng xóm.
Xung quanh có phải chủ nhà đấy có cho thuê không.
Căn cứ vào cái mức giá trị mà đối tượng lừa đảo tiến hành chiếm đoạt của các bạn sinh viên này.
Có thể sẽ bị xử phạt mức cao nhất là từ 20 năm đến chung thân.
Bạn cũng cần phải kiểm tra điều kiện năng lực cung cấp dịch vụ của người cho thuê là như thế nào.
Bằng những hợp đồng cho thuê, bằng những giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sử dụng tài sản trên đất để chứng minh cái quyền của bên cho thuê.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi thuê nhà trọ, các bạn sinh viên cần kiểm tra rõ các thông tin về nhà trọ.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo số liệu từ báo cáo mới nhất vừa công bố, kinh tế số Việt Nam tăng trưởng nhanh nhất khu vực Đông Nam.
Theo đó, kinh tế số Việt Nam tăng trưởng vượt bậc, cán mốc 23 tỷ đô la Mỹ.
Thương mại điện tử cũng có tốc độ tăng cao nhất khu vực.
Trong khi đó, theo trang Diễn đàn Đông Á, Việt Nam đã khẳng định vị thế trong mạng lưới điện tử toàn cầu.
Với mức tăng trưởng trung bình 28.
Về xuất khẩu hàng điện tử, máy tính, linh kiện điện tử trong 10 năm qua.
Trong 10 tháng năm 2022, thành phố Hà Nội thu hút 1,28 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài FDI, tăng 27% so với cùng kỳ năm 2021.
Cụ thể, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cho biết, tháng 10 năm 2022, thủ đô có 21 dự án đầu tư nước ngoài FDI.
Được cấp phép mới với tổng vốn đăng ký đạt 2,7 triệu usd.
cùng với đó có hai mươi hai dự án được điều khiển
Dự án được điều chỉnh tăng vốn đầu tư với số vốn đầu tư đăng ký tăng thêm đạt 237,1 triệu đô la Mỹ.
Nhà đầu tư nước ngoài góp vốn mua phần cổ phần 30 lượt, đạt 20 triệu đô la Mỹ.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ đẩy mạnh hoạt động xúc tiến gọi vốn đầu tư từ các thị trường trọng điểm.
Như Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Trung Quốc, Mỹ và các nước châu Âu.
Cuộc đua lãi suất thời gian qua liên tục nóng, nhất là sau hai đợt điều chỉnh lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước.
Tuy nhiên đến nay, mức lãi suất này đã không còn được niêm yết.
Cụ thể, trong tuần cuối tháng 10 năm 2022, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á, Nam Á Banh.
Công bố áp dụng lãi suất cao nhất lên tới 11% một năm.
Sang đến tháng 11, Nam Á Bank đã điều chỉnh bảng lãi suất cao nhất hiện nay là 8,9% một năm.
Tương tự tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB, lãi suất 10,5% một năm cho khoản từ 500 tỷ đồng.
Kỳ hạn 12 tháng đã không còn được niêm yết.
Thay vào đó, lãi suất huy động cao nhất đang được áp.

Thưa quý vị.
Trước tình trạng bán xăng dầu tự phát trên một số tuyến đường những ngày qua.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả thành phố Hà Nội.
Đề nghị các sở ngành có liên quan tăng cường quản lý địa bàn.
Phân công công chức giám sát thường xuyên tại các cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Và tiến hành kiểm tra giám sát toàn bộ hệ thống thương nhân kinh doanh xăng dầu.
Ở tất cả loại hình kiểm tra.
Tuân thủ quy định về niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi đầu cơ găm hàng.
Giãn, giảm số lượng, thời gian bán hàng hoặc là đóng cửa hàng, tạm ngừng kinh doanh không đúng quy định của pháp luật.
Và kinh doanh xăng dầu không rõ nguồn gốc, vi phạm về đo lường, chất lượng và các hành vi gian lận thương mại khác.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, lãi suất ngân hàng trong vòng một tháng qua đã liên tục tăng mạnh.
Và nhất là sau khi Ngân hàng Nhà nước tăng lãi suất điều hành lần thứ hai vào ngày 25 tháng 10.
Nếu như cùng với thời điểm này năm trước thì số ngân hàng huy động lãi suất tiết kiệm cao nhất trên 7% một năm.
Thì nay đã có ngân hàng huy động trên 10% một năm và một nửa số ngân hàng trong hệ thống niêm yết lãi suất cao nhất trên 8% một năm.
Và điều này đã gây áp lực rất lớn cho người đi vay, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Theo dõi, kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Về AB Bank với 8,8% một năm, kỳ hạn 13 tháng, tăng 0,5% một năm so với biểu lãi suất niêm yết trước đó. Một số ngân hàng khác cũng có mức lãi suất huy động cao nhất trên 7% một năm như Kiên Long Bank với 7,3% một năm, Techcombank với 7,1% một năm. Dưới áp lực tăng lãi suất toàn cầu và tỷ giá trong thời gian qua, mặt bằng lãi suất huy động đã nhích lên đáng kể so với đầu năm nay.
Em thấy tăng như thế thì khó khăn cho cả doanh nghiệp lẫn người dân.
Kể cả những người mà để đầu tư làm ăn các thứ này khác, vay vốn nó cũng khó khăn hơn, lãi suất nó cũng cao hơn.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp cho biết đã bắt đầu nhận được thông báo của ngân hàng cho vay về việc điều chỉnh lãi suất vay.
Với một số khoản vay lãi suất thấp trước đó.
Nhiều doanh nghiệp cho biết sau giai đoạn trì trệ đơn hàng vì dịch Covid-19.
Thì khi tái hoạt động trở lại, lãi vay cũng tăng lên từ 1 đến 1,5% so với trước.
Đây là gánh nặng không nhỏ cho doanh nghiệp, bên cạnh các loại chi phí khác đều gia tăng.
Thí dụ ngân hàng của tôi vay thôi, họ vì một cái lý do rất là.
Tức là thấy bất hợp lý ở đây là nói doanh nghiệp hiện nay hoạt động gì rồi không có lãi, cho nên là không được giảm lãi suất.
Nếu mà nắm lý do doanh nghiệp hoạt động.
Không có lãi thì chứng minh doanh nghiệp đang gặp khó khăn, đáng lý phải được hỗ trợ lãi suất.
Nhưng mà rốt cuộc nó lại đưa ra ví với tại doanh nghiệp hoạt động không có lãi cho nên không được hưởng cái ưu đãi lãi suất.
Nếu mà trường hợp mà với số tiền vay lớn á, thì 1-2% cũng tác động rất lớn đến cái giá thành của doanh nghiệp.
Áp lực tăng lãi suất cho vay từ nay đến cuối năm vẫn còn khá lớn trong bối cảnh lãi suất huy động tiếp tục nhích lên. Thậm chí, khối ngân hàng nhà nước cũng không thể đứng ngoài cuộc khi các ngân hàng thương mại cổ phần liên tục.

Bắt đầu lúc đó mới nói tới sự hỗ trợ của ngân hàng và lúc đó ngân hàng mới có niềm tin.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp không dám vay vốn từ các ngân hàng thương mại để sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, cũng có những doanh nghiệp chấp nhận vay vốn với lãi suất cao hơn trước.
Để có vốn lưu thông trong mùa kinh doanh cuối năm và Tết Nguyên đán 2023.
Đây là một thử thách và doanh nghiệp nào có sự nỗ lực và quyết tâm.
Quản trị tốt, tiết kiệm chi phí, nắm bắt được cơ hội.
Sẽ tồn tại và phát triển.